Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp ông Romane, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc điều hành tập đoàn.
Aéroport de Paris, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam và Pháp là đối tác chiến lược.
Hỗ trợ nhau trong phát triển, nhất là việc hợp tác hàng không rất quan trọng.
Thủ tướng cho rằng giao lưu hàng không giữa Việt Nam và Pháp đang phát triển mạnh.
Trở nên thuận lợi hơn rất nhiều. Hoạt động hàng không, trong đó có các cảng hàng không ở Việt Nam.
Đang phát triển mạnh. Các địa phương đang có nhu cầu mở rộng sân bay, lượng khách du lịch.
Quốc tế đến Việt Nam đang tăng cao. Lĩnh vực dịch vụ cảng hàng không có tiềm năng lớn mà hai bên.
Có thể hợp tác, cùng với đó là số lượng tàu bay của Việt Nam đang gia tăng nhanh chóng.
Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành hoan nghênh việc hợp tác giữa tập đoàn.
Aéroports de Paris và Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam. Thủ tướng bày tỏ tin tưởng vào sự hợp.
Tác tập đoàn Aéroports de Paris, Thủ tướng sẽ ủng hộ.
Tạo mọi điều kiện cho tập đoàn hoạt động kinh doanh cảng hàng không thành công ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng hy vọng tập đoàn Aeroports de Paris tham gia một số dự án mở rộng cảng hàng không.
Tại một số địa phương. Cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Ông Romane cho rằng sự phát triển của một sân bay thể hiện sự phát triển đất nước. Do đó.
Việc tập đoàn Aeroports de Paris đến Việt Nam hợp tác cũng thể hiện mục đích góp phần vào phát triển.
Việt Nam. Ông cho rằng bất cứ sân bay nào sau thời gian hoạt động cũng có nhu cầu.
Mở rộng, nâng cấp. Trong vòng 3 năm, vốn của tập đoàn đã tăng 10 lần sau khi cổ phần hóa.
Trong 4 năm qua, các chuyên gia tập đoàn Aeroports de Paris đã làm việc rất chặt chẽ với phía Việt Nam.
Mong cử chuyên gia sang Việt Nam phối hợp cùng với Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Để nâng cao chất lượng dịch vụ cảng hàng không.